Họp báo chính phủ tháng 2, nóng vấn đề lập lại trật tự đô thị.
Giải trình về thực hiện lộ trình thông tuyến trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Người trồng vải Lục Ngạn phấp phỏng vải thiều chưa ra hoa.
Trong phần tin quốc tế, Anh sẽ cấp quy chế định cư lâu dài cho lao động nhập cư từ châu Âu.
Kinh nghiệm quản lý phân luồng vận tải trên thế giới.
Hôm qua tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ hai.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương dự và chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Lý luận Trung ương sẽ tập trung thảo luận hai dự thảo.
Báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận, thực tiễn về hoàn thiện thể.
Chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận, thực tiễn về tiếp tục đổi mới cơ chế.
Chính sách khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh để hoàn thiện.
Nâng cao chất lượng hai dự thảo báo cáo tư vấn của Hội đồng Lý luận Trung ương trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Góp phần vào việc chuẩn bị cho Hội nghị Trung ương năm khóa mười hai.
Tại kỳ họp này, các thành viên hội đồng cần thảo luận, phân tích, đánh giá toàn diện nội dung của hai dự thảo báo cáo.
Trong đó cần tập trung sâu vào một số vấn đề then chốt.
Xác định làm rõ các hạn chế về thể chế cản trở việc phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Định hướng, giải pháp tháo gỡ những cản trở này để phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Đâu là những rào cản đang gây cản trở kinh tế tư nhân phát triển?
Định hướng, giải pháp tháo gỡ những cản trở này để kinh tế tư nhân phát triển.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh, đóng góp tích cực vào sự phát triển của đất nước.
Tại kỳ họp, các thành viên hội đồng đã thể hiện sự đồng tình cao với những nội dung nêu trong hai dự thảo báo cáo.
Đồng thời nêu ra nhiều ý kiến phân tích sâu thêm, góp ý có giá trị để bổ sung, hoàn thiện hai dự thảo báo cáo.
Và chỉ xử lý vi phạm hành chính cũng như nhắc nhở thì người đi bộ sẽ không có vỉa hè để đi.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2 diễn ra vào chiều qua.
Liên quan đến việc lãnh đạo quận 1 tp hcm tổ chức giải tỏa lấn lòng lề đường.
Người phát ngôn chính phủ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã hoan nghênh tinh thần quyết liệt này.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ. Đây là động thái rất tích cực của người đứng đầu thành phố.
Và nếu báo chí cứ đặt ra là phải thông báo để xử phạt hành chính thì tái lấn chiếm lòng lề đường sẽ không thể giải quyết được dứt điểm. Tôi nghĩ rằng là không phải bây giờ mới làm, mà làm thường xuyên rồi, làm lâu rồi, nhưng nếu chúng ta không có một cái động thái mạnh, không có những biện pháp cứng rắn thì vấn đề luôn tái lấn chiếm là cái việc thường xuyên. Nếu chúng ta mà vẫn
Đưa ra cái việc là phải lập biên bản, phải xử phạt hành chính, phải thông báo đến ngày cưỡng chế. Nói như vậy thì rất đúng.
Nhưng với tinh thần yêu cầu cấp thiết của người dân, mong mỏi của người dân và tích cực của thành phố.
Một cái trung tâm tài chính kinh tế của đất nước Thành phố Hồ Chí Minh. Đề nghị là chúng ta ủng hộ quan điểm của thành phố.
Việc xả thải môi trường của Formosa có liên quan đến nguyên lãnh đạo tỉnh thì sẽ phải xử lý thế nào?
Người phát ngôn chính phủ cho biết các cơ quan đã thực hiện việc thanh kiểm tra nghiêm.
Khuyết điểm của đồng chí nguyên Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường.
Đồng chí nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Võ Kim Cự và một số chỗ khác.
Thì được tiếp tục thực hiện các quy trình. Thì.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng là tiếp tục thực hiện những cái nội dung theo chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Đó là rà soát, đó là xem xét.
Lại tất cả những nội dung thuộc thẩm quyền, thuộc trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Nếu có vi phạm thì tiếp tục xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc hai địa phương là Cà Mau và Đà Nẵng có doanh nghiệp tặng quà là xe ô tô hạng sang.
Ông Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản.
Giao cho Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với Thanh tra Chính phủ, Bộ Tư pháp để kiểm tra làm rõ.
Nếu có vi phạm thì báo cáo Thủ tướng và sau khi có kết quả thanh kiểm tra sẽ có thông tin tới báo chí để bảo đảm sự minh bạch rõ ràng.
Về việc trường tiểu học Nam Trung Yên thì đây là trường hợp rất cá biệt đã động chạm đến vấn đề đạo đức của người thầy.
Ảnh hưởng đến uy tín của ngành giáo dục, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có thái độ rất cương quyết, làm rõ hành vi của hiệu trưởng.
Phó hiệu trưởng trường Nam Trung Yên và đã có hình thức kỷ luật đối với hai cá nhân này và được dư luận đồng tình ủng hộ.
Đây là trường hợp rất đáng tiếc nhưng phải xử lý nghiêm để không ảnh hưởng đến uy tín của ngành.
Liên quan đến vấn đề lập lại trật tự vỉa hè, Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa chủ trì cuộc họp với lãnh đạo của 24 quận huyện.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để bàn về công tác lập lại trật tự lòng lề đường.
Nội dung cuộc thảo luận là làm sao để tổ chức tốt trật tự lòng lề đường để xây dựng thành phố ngày càng văn minh hơn.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông báo, Thủ tướng cũng hoan nghênh quyết định của thành phố.
Điều này chứng tỏ Thành phố Hồ Chí Minh đang làm việc thuận ý Đảng, lòng dân.
Thành phố nhấn mạnh nhiều lòng lề đường bị chiếm giữ từ rất lâu, giờ phải giải quyết căn cơ chứ không chỉ đập vỡ, vì đây là một trong những giải pháp.
Nói về động thái quyết liệt của quận 1, lãnh đạo tp Hcm cho hay quận trung tâm này có kế hoạch từ trước.
Đã tiếp xúc các hộ kinh doanh nhỏ lẻ bán hàng rong để thông báo về việc sắp xếp, tổ chức lại việc buôn bán và sau Tết bắt đầu triển khai.
Còn tại Hà Nội, trong những ngày qua, thành phố Hà Nội cũng đã ra quân kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Bước đầu Hà Nội thực hiện tại một số tuyến phố trung tâm thuộc khu vực quận Hoàn Kiếm. Việc làm này đã được người dân thủ đô đánh giá cao.
Trên các tuyến phố của quận Hoàn Kiếm như Lương Văn Can.
Tràng Thi, Hàng Ngang, Hàng Đào, những ngày qua, nhiều tổ công tác đã đồng loạt kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Việc làm này đã được nhiều người dân thủ đô đánh giá cao.
Thống để những giá trị văn hóa truyền thống có thể trường tồn theo thời gian. Trong phần tin quốc tế, Anh sẽ cấp quy chế định cư lâu dài cho lao động nhập cư từ châu Âu.
Kinh nghiệm quản lý phân luồng vận tải trên thế giới.
Anh có thể sẽ nhượng bộ trong vấn đề lao động, cấp quy chế định cư lâu dài cho 3,6 triệu người châu Âu được tiếp tục ở lại nước Anh làm việc.
Như vậy, bế tắc trong thỏa thuận về vấn đề lao động nhập cư của Anh và châu Âu đã có thêm những diễn biến có thể gỡ nút thắt.
tràng thi hàng đào những ngày qua nhiều tổ công tác đã đồng đoạt kiểm tra xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè
Anh và EU đã kết thúc chính thức đàm phán, dự kiến là 2 năm nữa.
Phòng Thương mại Anh cũng đã kêu gọi chính phủ và châu Âu hãy có những thỏa thuận linh hoạt trong vấn đề lao động.
Australia sẽ triệu hồi tạm thời tất cả các đại sứ của nước này nhằm bàn luận chính sách đối ngoại mới trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều bất ổn.
Tổng cộng 113 người đứng đầu các phái đoàn ngoại giao sẽ đồng loạt trở về Australia trong tháng 3 này.
Các đại sứ sẽ tham dự cuộc họp 2 ngày ở Canberra.
Trong vấn đề quản lý vận tải của Thụy Điển và Singapore. Nằm trong top thấp nhất thế giới về tai nạn giao thông, Thụy Điển từ lâu đã đi đầu trong các sáng kiến quy hoạch đô thị thân thiện với môi trường và an toàn giao thông.
Việc quy hoạch các con đường với ưu tiên yếu tố an toàn trên cả tốc độ và sự tiện lợi, tốc độ giới hạn trong thành phố thấp hơn.
Khu vực đi bộ và rào cản tách biệt đường cho xe đạp với đường cho xe cơ giới.
Chúng tôi thấy cần thiết phải có những làn đường riêng cho các phương tiện cá nhân và phương tiện công cộng.
Chúng tôi tìm hiểu nhu cầu của các tài.
Tới trẻ em, tới người đi bộ để tìm ra được phương pháp hiệu quả nhất trong phát triển giao thông.
Thụy Điển hiện đã xây dựng 1.500 km đường theo kiểu 2+1, tức là ngoài hai làn lưu thông một chiều thì có thêm một làn dành riêng cho xe vượt.
Xây 12.600 đoạn giao cắt an toàn, bao gồm cả cầu vượt cho người đi bộ và đường sọc vằn bao quanh bởi đèn nhấp nháy cảnh báo va chạm.
Đồng thời có những quy định nghiêm ngặt đối với các đối tượng tham gia giao thông.
Chúng tôi áp dụng các điều luật nghiêm ngặt với người giao thông, thậm chí những người điều khiển phương tiện xe hơi còn phải trải qua một bài kiểm tra y tế về khả năng lái xe.
Đề phòng trường hợp những người lớn tuổi mất khả năng kiểm soát, những người bị bệnh lý không đủ khả năng tham gia giao thông.
Trong khi đó tại Singapore, do diện tích đất hẹp, mật độ dân số bình quân cao nhất thế giới, nên quốc gia này đặc biệt đẩy mạnh phát triển hệ thống vận chuyển công cộng.
Bao gồm tàu điện ngầm, xe buýt, xe.
Taxi. Hệ thống này được đánh giá là có phạm vi hoạt động và tính hiệu quả cao nhất thế giới.
Ngay từ những năm 1970, Singapore đã có một quy hoạch chiến lược mạng lưới các trục giao thông để hình thành bộ khung cứng cho hệ thống giao thông trong tương lai sau 40 năm.
Và được phân kỳ đầu tư từng giai đoạn 5 năm, 10 năm, 15 năm do yếu tố địa lý.
Trọng tâm của quy hoạch là xây dựng hệ thống giao thông đại chúng tốc độ cao, lấy giao thông công cộng làm hệ thống giao thông xương sống.
Hệ thống giao thông đường bộ phần lớn đều được tổ chức giao thông một chiều.
Các nút giao thông đều có các ngã rẽ phụ nhằm hạn chế lưu lượng xe vào nút hoặc tổ chức giao thông khác mức.
Hầu hết các tuyến đường lớn đều có cầu vượt cho người đi bộ và xe thô sơ.
Để tránh tình trạng ùn tắc giao thông, chính phủ Singapore đã có giải pháp hạn chế xe cá nhân thông qua việc thu thêm nhiều loại phí với xe hơi.
Đấu giá quyền mua xe, thu thêm phí lưu thông tại khu vực trung tâm và đường cao tốc trong giờ cao điểm.
Việc tổ chức điều khiển giao thông nhằm tối đa hóa hiệu suất sử dụng cơ sở hạ tầng sẵn có được nhiều nước đặc biệt chú ý.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.